Một đơn vị đầu tiên của thành phố Nam Định thực hiện triển khai nhiều giải pháp đồng bộ về chuyển đổi số.
Giờ đây, công tác quản lý hồ sơ giáo viên, học sinh và tất cả các hoạt động thu chi đều được trường thực hiện thông qua ứng dụng kết nối VNID.
Chúng tôi thấy rằng là cái việc mà chúng tôi được thụ hưởng một cái cơ sở dữ liệu từ phía lực lượng công an ấy là rất là hữu hiệu và tiện lợi.
Bởi vì có những cái thông tin nền như vậy thì nó rất thuận lợi cho cái quá trình thực hiện công tác chuyển đổi số.
Của các nhà trường nói chung cũng như là của toàn dân.
Lợi ích của việc triển khai đề án 06 phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia là không thể phủ nhận.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều người dân chưa tham gia vào công cuộc chuyển đổi số này.
Lực lượng công an với vai trò là cơ quan thường trực, phối hợp với nhiều tổ chức xuống từng nhà, từng thôn xóm để vận động nhân dân cài đặt, kích hoạt tài khoản định danh điện tử.
Đến nay, đơn vị đã vận động được trên 300.000 tài khoản. Theo đúng chỉ đạo của Trung.

Đảm bảo tính khả thi theo đúng tính chất chỉ đạo của Chính phủ cũng như tổ đề án 06 và phù hợp với tình hình địa phương. Và chúng tôi sẽ cố gắng làm sao đấy hoàn thành các cái chỉ tiêu của tổ đề án 06 của Chính phủ cũng như là của Bộ Công an giao cho, và cố gắng là một số những chỉ tiêu mà mang tính chất nòng cốt.
Đến đích trước thời hạn. Đến hiện tại thì Ủy ban nhân phường chỉ đạo chỗ công an phường phối hợp với Hội Liên phụ nữ và Đoàn Thanh niên phường xuống hướng dẫn cho công dân trên địa bàn toàn phường để triển khai dịch vụ công mức độ 3, 4 và hướng dẫn làm trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Mặc dù còn nhiều khó khăn, thách thức khi thực hiện đề án 06, nhưng với sự tích cực vào cuộc của cả hệ thống chính trị và sự đồng thuận của người dân, doanh nghiệp.
Việc triển khai thực hiện đề án 06 trên địa bàn tỉnh Nam Định đã đạt được nhiều kết quả quan trọng, góp phần phục vụ tốt hơn nhu cầu của chính người dân và doanh nghiệp.